Sau quá trình theo dõi, vào rạng sáng nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang một nữ đối tượng cùng đồng bọn chuyên mua bán ma túy số lượng lớn ở trung tâm thành phố.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Thảo Linh, 22 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, công an quận Hải Châu bắt quả tang Võ Văn Hoàng chở theo Linh khi cả hai đang đem ma túy đi giao cho con nghiện.
Vật chứng thu giữ trong người Hoàng là 14 viên thuốc lắc và 15 gram ketamin.
Khám xét khẩn cấp tại số 251 Nguyễn Hữu Thọ, công an quận Hải Châu phát hiện thêm đối tượng Hồ Viết Dinh.
Vật chứng thu giữ được là hơn 30 gram ketamin, 6 viên thuốc lắc, một cân điện tử và một số dụng cụ dùng để sử dụng và phân chia ma túy.
Qua đấu tranh được biết, Linh thường xuyên đặt mua số ma túy trên từ một người chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội, giao cho Hoàng và Dinh thuê một nơi riêng biệt để cất giấu.
Khi có con nghiện đặt mua thì Linh yêu cầu Hoàng hoặc Dinh đem đi giao dịch.